Từ đầu năm đến nay, tỉnh Hà Nam đã cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 14 dự án FDI.
Có tổng vốn đầu tư là hơn 412 triệu đô la Mỹ và hai dự án trong nước có tổng vốn đầu tư hơn 92,9 tỷ đồng.
Tổng vốn đăng ký đầu tư FDI cấp mới của tỉnh Hà Nam là hơn 506 triệu đô la Mỹ.
Tổng vốn đầu tư cấp mới và tăng thêm hơn 476 tỷ đồng.
Đến nay, các khu công nghiệp của tỉnh Hà Nam đã có 343 dự án đầu tư còn hiệu lực.
Trong đó có 269 dự án FDI.
Mặc dù có bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19, nhưng đến nay các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp đã hoạt động trở lại.
Giải quyết việc làm và thu nhập ổn định cho gần 60.000 lao động.